Vào chiều ngày 5 tháng 4, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Phú Riềng.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, làm rõ cái chết của ông Đỗ Thế Dũng, 39 tuổi.
Là nạn nhân được xác định tử vong do rơi từ nóc xe tải 8 tấn xuống đất.
Trong lúc bốc vác hạt điều vào chiều cùng ngày.
Ông Dũng là công nhân chuyên đi theo các xe tải bốc vác điều thuê.
Cho các xưởng điều trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 h 30 chiều cùng ngày.
Ông Dũng cùng với tài xế Trần Văn Nguyên, 26 tuổi và một số công nhân bốc vác.
Điều khiển xe tải loại 8 tấn đi bốc vác hạt điều khô.
Tại xưởng điều Sơn Thành Phát thuộc thôn Tất Tân Phước, xã Bù Nho, huyện Phú Riềng.
Và tại đây khi các bao điều đã được chất gần đầy thùng xe.
Ông Dũng trèo lên nóc máy xe tải, sau đó cúi xuống, dùng móc sắt để móc.
Xếp lại các bao điều.
Tuy nhiên trong lúc cúi xuống móc điều, ông Dũng không may lỡ đà bị trượt chân.
Rơi thẳng từ trên độ cao hơn 5 mét rơi xuống đất và bị gãy cổ.
Mặc dù được người dân nhanh chóng đưa đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, ông Dũng đã tử vong ngay sau đó.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.